Tại thôn Khuôn Điển, xã Kim Quan, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang đã tổ chức lễ phát động Tết trồng cây Xuân Canh Tý 2000.
Dự lễ có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư cùng lãnh đạo tỉnh Tuyên Quang và đông đảo người dân.
Phát biểu tại lễ phát động Tết trồng cây, đồng chí Trần Quốc Vượng nhấn mạnh.
Năm qua, Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ đã trở thành phong trào thi đua sâu rộng trên toàn quốc.
Trồng cây không chỉ là phát triển kinh tế mà còn giáo dục ý thức, tình yêu lao động, tình yêu thiên nhiên, bảo vệ môi trường sinh thái.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Trần Quốc Vượng đã nhiệt liệt biểu dương những thành tích mà Đảng bộ.
Nhân dân các dân tộc tỉnh Tuyên Quang đã đạt được trong phong trào trồng cây gây rừng theo lời Bác Hồ dạy những năm qua.
Nhân dịp này, đồng chí Trần Quốc Vượng đã tặng 100 suất quà và 20 chăn ấm cho hộ nghèo gia đình chính sách của xã Kim Quan.
Trước đó, đồng chí Trần Quốc Vượng cùng đoàn công tác đã trồng cây lưu niệm tại di tích Văn phòng Trung ương Đảng.
Tại thôn Khuôn Điển, thăm các di tích lịch sử trên địa bàn xã Kim Quan.